Trăn trở với công việc và sự an toàn của bà con ngư dân vươn khơi bám biển.
Một nhóm sinh viên tại trường Đại học Bách Khoa, Đại học Đà Nẵng đã nghiên cứu và sáng chế.
Ra áo khoác công nghệ với tên gọi S-Coat, có thể phồng lên như là áo phao.
Gọn nhẹ, dễ sử dụng, giúp bảo vệ ngư dân trên biển.
Những tính năng độc đáo cũng như ứng dụng vào thực tiễn đã giúp sáng chế này của nhóm sinh viên.
Đến từ nhiều khoa của trường Đại học Bách khoa, Đại học Đà Nẵng.
Giành giải nhất tại cuộc thi dự án kỹ thuật phục vụ cộng đồng.
Vòng mô phỏng kinh doanh được tổ chức tại Tổng lãnh sự quán Mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây. Áo này sẽ có hình dạng giống như một chiếc áo thông thường, tuy nhiên nó có 3 phần chính là hai cái phao tay và một cái phao cổ. Và nguyên lý hoạt động của nó là nó có một hệ thống van chính ở đây. Thì đây là hệ thống van chính. Thì khi mà rớt xuống nước thì người ngư dân chỉ cần mở cái van này ra.
Sẽ bơm căng cái này hỗ trợ giúp, trước hết là nổi phần thân lên có thể hỗ trợ hô hấp. Thì bên cạnh đó tụi em còn có thích hợp một số dụng cụ hỗ trợ sinh tồn như là đèn và còi để thu hút sự chú ý khi mà người ta bị rơi ngoài đó xuống biển hoặc là bị lạc vào một cái hòn đảo nào đó. Thì bên cạnh đó thì tụi em đang phát triển những cái thiết bị hỗ trợ định vị như là thiết bị hỗ trợ GPS. Sản phẩm áo khoác công nghệ hoàn thiện sau gần một năm nghiên cứu.
Và sẽ được nhóm sinh viên tiếp tục chỉnh sửa.
Theo kế hoạch phát triển, sản phẩm sẽ được bán trước hết cho ngư dân ở Đà Nẵng.
Tiếp đến là các tỉnh miền Trung và cả nước.
Dự kiến mỗi chiếc áo có giá khoảng 450.000 đồng.
Đang ở cái giai đoạn cũng như là ươm mầm.
Để chuẩn bị đưa ra thị trường thì tôi nghĩ nó rất là tiềm năng.
Và các bạn nếu mà có đam mê, nỗ lực, sáng tạo và khởi nghiệp như thế này.
Thì Thư tin chắc các bạn sẽ mang sản phẩm đó đến thị trường một ngày không xa.
Sáng chế này vẫn còn là một chặng đường dài.
Do đó, rất cần sự nỗ lực của nhóm sinh viên và những sự trợ giúp.
Đây là công trình của những người trẻ tâm huyết khởi nghiệp.
Qua đó mang lại nhiều lợi ích cho cộng đồng.
Đặc biệt là ngư dân vươn khơi bám biển.